Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Công ty Cây xanh Hà Nội và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, làm trái quy định của nhà nước để công ty Sinh Thái Xanh, công ty Cây Xanh Hà Nội và Nguyễn Tuấn Nghĩa.
Là các công ty cá nhân có mối quan hệ thân thiết với Nguyễn Đức Trung để Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chỉ định đặt hàng.
Thực hiện công tác trồng cây trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2019.
Từ đó được hưởng lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước.
Hành vi trên của Nguyễn Đức Trung đã phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Trung về tội danh trên.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không.
Trong vụ việc vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện trong 4 vali của các tiếp viên.
Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh, Nguyễn Thanh Thủy và Đặng Phương Vân có chứa hơn 11,2 kg ma túy.
Các loại ketamin và MDMA được giấu trong 157 tuyếp kem đánh răng.
Ngày 21 tháng 3, cơ quan chức năng đã bước đầu xác định khi bốn tiếp viên trên đang lưu trú tại Pháp.
Thì có một đối tượng người Việt Nam nhờ chuyển 327 tuyếp kem đánh răng và 17 chai nước súc miệng về Việt Nam.
Qua sân bay Tân Sơn Nhất để gửi cho người nhà. Các tiếp viên này không biết bên trong các tuyếp kem đánh răng.
Có cất giấu ma túy, do vậy chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự. Cơ quan công an khởi tố vụ án để điều tra.
Làm rõ bản chất vụ việc, xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Quang Huy.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Liên quan đến vụ việc này thì ba đối tượng là Phạm Văn Lộc.
Nguyễn Văn Khánh và Nguyễn Thành Được cũng đã bị cơ quan công an khởi tố về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, Nguyễn Văn Khánh bị bắt khẩn cấp về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đây là đối tượng đã điều khiển xe máy và ném túi ma túy vào ghế phụ của tài xế xe dịch vụ tại địa bàn thành phố Long Khánh.
Khánh khai nhận túi ma túy có trọng lượng hơn 1 kg là của Khánh đưa cho tài xế và do đối tượng được đưa cho để vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ thêm các đối tượng Được, Lộc và Huy về các hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang làm rõ các tình tiết của vụ việc để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Từ đây người dân cũng cần phải hết sức cảnh giác với thủ đoạn vận chuyển ma túy qua tuyến hàng không.
Và chúng tôi sẽ có phân tích cụ thể hơn trong vấn đề và chính sách trong ít phút nữa.
Trong khi đó, liên quan đến vụ việc 28 người bị phát hiện dương tính với ma túy tại một nhà hàng ở phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an thị xã Phú Mỹ đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng và xử phạt hành chính 22 trường hợp do có các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Đêm 20 tháng 3, qua kiểm tra hành chính tại cơ sở Space Club, khu phố Tân Phú, phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ.
Lực lượng chức năng phát hiện 13 nhân viên và 15 khách tại cơ sở này dương tính với ma túy, phát hiện một lượng ma túy trên bàn của khách.
Số ma túy này được khách nhờ bảo vệ quán mua về để sử dụng.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Các hành vi mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 09 quy định chi tiết thi hành nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đây là hành lang pháp lý quan trọng, cụ thể hóa chính sách rất ý nghĩa và nhân văn của Đảng, Nhà nước.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân, tạo điều kiện để phạm nhân được lao động hướng nghiệp.
Học nghề phù hợp, chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng, hạn chế nguy cơ tái phạm tội, vươn lên từ những lầm lỡ.
Cải tạo tốt, sớm được trở về, tái hòa nhập cộng đồng, tìm kiếm một công việc lương thiện để nuôi sống bản thân và gia đình.
Đó là mong ước của bất kỳ phạm nhân nào đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ.
5 năm chấp hành án tại trại giam Quyết Tiến, Bộ Công an, khi đã thành thục với nghề may.
Lao động thủ công thì phạm nhân Trương Trung Kiên mong muốn được học và làm nhiều công việc hơn nữa.
Những nghề mà xã hội đang cần.
Tôi cũng rất mong được học thêm nhiều nghề nghiệp mới, được định hướng nhiều cái sát thực với lại xã hội hơn.
Để sau này tái nhập cộng đồng tôi được tái hòa nhập nó dễ dàng hơn đối với bản thân tôi.
Khi mà có cái nghị quyết của Quốc hội cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Theo cá nhân tôi, bản thân tôi thấy là cái này là hoàn toàn đúng đắn.
Thứ nhất là để cho cán bộ của trại giam chủ động liên kết được với những doanh nghiệp bên ngoài.
Để tạo cơ hội tìm việc làm cho phạm nhân.
Khi mà tìm được việc làm cho phạm nhân để đào tạo dạy nghề.
Thì chính phạm nhân được lao động tại các cái doanh nghiệp đó.
Khi hết án trở về, có khi người ta lại ở chính những cái cơ sở sản xuất đó người ta tiếp tục lao động.
Trong số phạm nhân hiện đang chấp hành án phạt tù thì có tới 67% học hết bậc tiểu học hoặc trung học cơ sở.
Cá biệt có 4,7% không biết chữ, 54% trước khi phạm tội không có nghề nghiệp hoặc lao động tự do.
Nếu không tổ chức tốt việc lao động, hướng nghiệp và dạy nghề.
Thực sự rất khó khăn để họ có thể tìm kiếm việc làm, tránh nguy cơ tái phạm tội.
Nghị quyết thí điểm mô hình dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam đi vào cuộc sống.
Là hành lang pháp lý quan trọng để tháo gỡ những vướng mắc.
Mà hầu hết các trại giam đang gặp phải trong tổ chức lao động cho phạm nhân.
Nguyện vọng của phạm nhân thì hiện nay là cái số lượng mặt bằng mà ở độ tuổi lao động rất là lớn.
Do đặc thù của trại đúng vùng sâu vùng xa.
Nên mời các đối tác về hướng dẫn dạy nghề và đáp ứng với yêu cầu của như xã của yêu cầu là rất khó khăn.
Nên cái việc mà chủ trương mở các điểm sản xuất là rất là cần thiết.
Bản thân tôi rất là mong muốn là nhà nước sẽ có cái chủ trương đưa phạm nhân ra ngoài.
Phối hợp với các doanh nghiệp bên ngoài để mà tạo công ăn việc làm cho phạm nhân.
Giúp cho phạm nhân có thêm những cái định hướng về nghề nghiệp.
Sau này khi mà chúng tôi ra ngoài xã hội thì có rất nhiều những khó khăn trong cái việc là tái hòa nhập cộng đồng.
Khi mà đã có một công việc định sẵn.
Thì chúng tôi cảm thấy rất là vui.
Nghị định số 09 của Chính phủ vừa ban hành với những quy định chặt chẽ.
Tiêu chí cụ thể trong lựa chọn tổ chức thực hiện hoạt động lao động.
Dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam, cách thức lựa chọn phạm nhân đưa ra lao động.
Chế độ, chính sách đối với phạm nhân.
Bộ Công an đã có những bước chuẩn bị kỹ lưỡng.
Cùng với đó là những kinh nghiệm trong thời gian tiến hành thí điểm từ giai đoạn năm 2011 đến năm 2015.
Chính sách nhân văn này sẽ là bước ngoặt ý nghĩa để cuộc sống sau khi tái hòa nhập cộng đồng.
Của phạm nhân tốt đẹp hơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Khiêm, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Lạng Sơn.
Về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 12D 01 số 52 Lê Đại Hành.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn và trung tâm đăng kiểm 12D02 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Qua kiểm tra phát hiện nhiều hồ sơ cải tạo xe cơ giới có dấu hiệu lập khống để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận.
Chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, xác định Nguyễn Văn Khiêm đã câu kết với các đối tượng khác.
Thu lợi bất chính số tiền 11 triệu đồng một xe.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang tạm giữ 22 đối tượng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức chơi poker.
Trong đó thì xác định có 5 đối tượng tổ chức và 17 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ tổng cộng là 4.650.000 điểm phỉnh, tương đương với 4 tỷ 650 triệu 800 nghìn đồng tiền Việt Nam.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Các đối tượng trên tập trung về khách sạn DIC Star thuộc phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Để chuẩn bị thi đấu một giải golf tại tỉnh Vĩnh Phúc rồi tổ chức sát phạt nhau thì bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng cầm đầu là Trần Anh Linh, sinh năm 1976.
Giám đốc công ty Trần Lê Gia ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ ngày xét xử về tội cố ý gây thương tích.
Thì đối tượng tiếp tục dùng dao đâm chết người và gây thương tích nặng ở một vụ án khác.
Với hành vi trên thì ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tính.
Trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, tử hình về tội giết người, 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Theo cáo trạng vào tối ngày 26 tháng 12 năm 2021, tại ấp Đập Đá, xã Tân Hội, huyện Tân Hiệp.
Do mâu thuẫn với ông Phan Thanh Vọng trú tại địa phương, Tính đã gây thương tích cho ông Vọng 18.
Tiếp đó, chiều ngày 3 tháng 4 năm 2022, do có mâu thuẫn, Tính đã dùng dao đâm ông Bùi Văn Đáng tử vong.
Và đâm Bùi Văn Nô gây thương tích 48.
Sau khi gây án thì bị cáo đã đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Huỳnh Văn Đông trú tại huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Do quen biết từ trước nên khoảng 13 h ngày 5 tháng 3 năm 2023, Huỳnh Văn Đông điện thoại cho nạn nhân để đến nhà chơi nhưng không được sự đồng ý.
Tức giận nên Đông đã nhặt một cây dao bằng kim loại dài khoảng 11 cm đến gặp nạn nhân.
Sau đó Đông cầm dao chém nhiều nhát vào vùng đầu và tay.
Của nạn nhân gây thương tích 38.